Xuất xứ điện tử và nhiều dịch vụ công liên quan khác, các doanh nghiệp Việt Nam cũng đang tăng cường sử dụng Internet để trao đổi thông tin kinh doanh, tìm hiểu thị trường, giao kết và triển khai hợp đồng.
Điều đó cho thấy tiềm năng rất lớn của hoạt động xuất nhập khẩu trực tuyến khi tiết kiệm được thời gian, chi phí cho doanh nghiệp.
Hiện nay, việc ứng dụng thương mại điện tử đối với hàng hóa xuất nhập khẩu đóng góp 21% doanh thu tổng thương mại điện tử toàn cầu và tạo ra nhiều lợi ích cho cả người mua và người bán.
Tại Việt Nam, sau hơn 20 năm xuất hiện, Internet đã tác động sâu sắc và toàn diện tới kinh tế và xã hội.
Sau giai đoạn hình thành và phổ cập, từ năm 2016, thương mại điện tử nước ta đã bước sang giai đoạn phát triển.
Báo cáo 3 năm liên tiếp từ năm 2017 đến năm 2019 về chỉ số thương mại điện tử Việt Nam của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam cho thấy tốc độ tăng trưởng trung bình hàng năm ở nước ta là từ 25% đến 30%. Cái tỷ lệ các doanh nghiệp ứng dụng xuất nhập khẩu trực tuyến ở Việt Nam.

Tỷ lệ xu hướng người tiêu dùng mua hàng trên các kênh trực tuyến ở nước ngoài cũng đang bắt đầu tăng nhanh.
Qua đó chúng ta thấy là cái mức độ ứng dụng thương mại điện tử nói chung cũng như thương mại điện tử trong lĩnh vực xuất nhập khẩu trong nước Việt Nam là đang tăng, có tốc độ tăng khá nhanh.
Với những con số đưa ra trong báo cáo chỉ số thương mại điện tử năm 2019, thực hiện giao dịch thương mại điện tử đã mang lại hiệu quả lớn cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Theo đó, doanh nghiệp tiết kiệm thời gian từ 15 đến 30%.
Thậm chí có doanh nghiệp đã lên tới 90%, đồng thời tiết kiệm về nhân lực, giảm sai sót, minh bạch về thủ tục và tăng khả năng số hóa của doanh nghiệp.
Rõ ràng rằng là một doanh nghiệp muốn xuất khẩu hay nhập khẩu thì họ phải có cái sự liên kết đến rất nhiều các cơ quan và đối tác khác nhau.
Ví dụ như là khi xuất nhập khẩu thì một cái cơ quan mà họ không thể bỏ tránh được đấy là những cơ quan về hải quan liên quan đến biên giới, liên quan đến những cái chính sách.
Về chứng nhận xuất xứ, về kiểm dịch chất lượng, về tiêu chuẩn hàng hóa thì chúng ta biết rằng là cái kênh trực tuyến cũng là một cái cơ hội để cho doanh nghiệp có thể giảm được cái nguồn nhân lực cần phải dành cho những cái thủ tục này.
Và một khía cạnh nào đó là cũng có thể giảm được những cái chi phí không chính thức do cái sự tiếp cận trực tiếp giữa người cung cấp với cả người sử dụng nó giảm đi.
Và cái thứ hai tôi muốn nhấn mạnh là cái tính kết nối.
Bởi vì rằng là nếu như thông qua một cái cơ chế một cửa chẳng hạn thì các doanh nghiệp xuất nhập khẩu có thể chỉ cần một kênh thôi cũng có thể tiếp cận được nhiều cơ quan khác nhau.
Thế thì chúng ta thấy rằng là thương mại điện tử nói chung và đặc biệt là cái môi trường trực tuyến là giúp doanh nghiệp xuất nhập khẩu tiếp cận được thị trường lớn hơn và giảm được chi phí nhiều hơn.
Khi mà họ tham gia xuất nhập khẩu trực tuyến thì họ sẽ cắt giảm được rất là nhiều những chi phí trung gian.
Những cái chi phí đấy thì các chuyên gia thì người ta nói đấy là những chi phí thừa của cái gọi là supply chain.
Họ cắt giảm được những cái yếu tố trung gian và chắc chắn là họ sẽ cắt giảm được chi phí rất là nhiều.
Bên cạnh nhiều thủ tục hành chính rườm rà, nhiều doanh nghiệp vẫn phải chịu những khoản chi phí không nhỏ khi muốn tìm đối tác nước ngoài hay xúc tiến thương mại sản phẩm.
Vì vậy, việc triển khai phương thức xuất nhập khẩu.
Trực tuyến là cơ hội lớn để giảm chi phí, thời gian cho các đơn vị hoạt động trong lĩnh vực này.
Việt Nam có lượng dân số khá đông đảo và tôi thấy số lượng người sử dụng điện thoại thông minh, sử dụng và mua sắm online trên các sàn thương mại điện tử là rất lớn.
Việt Nam đang là một thị trường có rất nhiều lợi thế.
Thương mại điện tử sẽ là một công cụ hữu hiệu để giúp các bạn gia tăng xuất khẩu, đặc biệt là cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong thời gian vừa qua thì các hoạt động kinh doanh thương mại điện tử cũng đã góp phần làm cho cái việc mà liên thông giữa các tổ chức.
Cũng như là các đơn vị về khai báo hải quan, các đơn vị làm về logistics thì đã ứng dụng những cái công cụ online để xử lý.
Cho có thể chúng ta gọi là đó là e-logistics. Và hiện nay thì đối với các hoạt động về thương mại điện tử đã liên thông giữa các hoạt động về kho bãi.
Việc giao nhận cũng như là bán hàng nó tạo lên một cái liên minh, một chuỗi cung ứng để có thể chúng ta sử dụng toàn bộ trên lĩnh vực online.
Theo Bộ Công Thương, đối với phương thức xuất khẩu trực tuyến, doanh nghiệp Việt Nam hiện có hai kênh chính để sử dụng.
Đó là tìm đối tác nước ngoài thông qua các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Cùng với đó, thông qua kênh này bán trực tiếp tới tận tay người tiêu dùng ở nước ngoài.
Tức là vừa có thể kết nối giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp, cũng có thể kết nối doanh nghiệp với người tiêu dùng trực tiếp.
Như với truyền thống thì mình phải là tham gia rất là nhiều, mình phải đi rất là nhiều để kết nối mối quan hệ.
Để tìm được khách hàng hoặc là phải bay sang nước bạn để tham gia các hội chợ.
Đối với Alibaba thì chỉ việc ngồi ở trong văn phòng và tôi có thể trực tiếp giao dịch với khách hàng.
Công ty của tôi thì mới tham gia lĩnh vực xuất nhập khẩu được một năm.
Tuy nhiên là cũng có rất là nhiều đơn hàng và mỗi ngày thì Alibaba đã chủ động gửi cho tôi rất là nhiều các cái đơn hàng của khách hàng trên thế giới.
Trung bình là khoảng tầm 5 đến 10 khách hàng mỗi ngày.
Hiện nay thì đối với cả kênh xuất khẩu trực tuyến thì các doanh nghiệp chúng ta thông thường nó sẽ có hai kênh chính.
Một là chúng ta vẫn làm giống như các hoạt động tương tự như các hoạt động xuất khẩu truyền thống.
Chúng ta tìm kiếm các đối tác ở nước ngoài thông qua kênh trực tuyến, thông qua các sàn giao dịch thương mại điện tử mà dành cho doanh nghiệp.
Để từ đó chúng ta tìm được đối tác và đưa hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam mình ra thị trường nước ngoài thông qua kênh đó.
Và thông thường chúng tôi hay gọi kênh đó nó là các cái sàn giao dịch thương mại điện tử B2B.
Còn một kênh thứ hai nữa mà doanh nghiệp xuất khẩu của chúng ta có thể tận dụng được.
Đấy là xuất khẩu hàng hóa nhưng bán hàng trực tiếp tới tận tay người tiêu dùng ở nước ngoài.
Với ưu điểm tiết kiệm thời gian, chi phí, xuất nhập khẩu trực tuyến là biện pháp rất phù hợp cho các doanh nghiệp trong thời đại 4.0 hiện nay.
Đặc biệt là với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Mặc dù thương mại điện tử đã và đang phát triển mạnh ở Việt Nam và mang lại rất nhiều lợi ích cho doanh nghiệp.
Nhưng theo số liệu từ.
Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số, Bộ Công Thương.
Đến nay mới có khoảng 35% doanh nghiệp thiết lập được quan hệ với đối tác nước ngoài thông qua kênh trực tuyến.
Thương mại điện tử nói chung cũng như thương mại điện tử trong lĩnh vực xuất nhập khẩu giúp doanh nghiệp đem lại khá nhiều lợi ích.
Giúp doanh nghiệp có thể mở rộng quy mô thị trường, mở rộng quy mô doanh nghiệp mà không bị giới hạn về mặt địa lý.
Tuy nhiên thì theo đánh giá của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Hiện nay khá nhiều doanh nghiệp Việt Nam vẫn còn e ngại, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong việc ứng dụng xuất nhập khẩu trực tuyến.
Nguyên nhân chính là do cái kỹ năng ứng dụng thương mại điện tử của doanh nghiệp chưa được nhiều kỹ năng.
Thứ hai là cái hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin của doanh nghiệp chưa phát triển.
Và thứ ba là chúng ta vẫn bị cái rào cản về ngôn ngữ, đặc biệt là đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và một cái điểm nữa là chúng ta vẫn bị gặp phải cái sự cạnh tranh lớn của các doanh nghiệp.
Nước ngoài. Doanh nghiệp chúng ta chưa có các kỹ năng đầy đủ để giúp chúng ta có thể tự tin bán hàng ở trên các cái kênh xuất khẩu trực tuyến đối với cả các tới tận tay người tiêu dùng.
trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng có làm việc với rất nhiều các đơn vị các nhà cung cấp giải pháp các đơn vị làm tư vấn

Thực tế này cho thấy, mặc dù thương mại điện tử đã và đang phát triển mạnh ở Việt Nam.
Nhưng nhiều doanh nghiệp trong nước, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Vẫn còn e ngại và gặp nhiều vướng mắc trong quá trình thực hiện hoạt động này.
Tôi nghĩ rằng là số doanh nghiệp Việt Nam có cái nhận thức đầy đủ về cái cơ hội có thể xuất khẩu trực tuyến.
Tới người tiêu dùng cuối cùng ở nước ngoài là chưa cao.
Cái này nó có thể nhiều lý do khác nhau, trong đó ví dụ như là vì lý do thông tin.
Cũng có thể vì những lý do là những cái trải nghiệm của họ chưa đầy đủ.
Cũng có thể là vì rằng là cái rào cản về ngôn ngữ.
Họ chưa tiếp cận được với cái thông tin đầy đủ những lợi ích của việc tham gia những cái sàn thương mại điện tử của nước ngoài.
Mà người ta hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam có thể bán hàng trực tiếp tới người tiêu dùng ở nước ngoài.
Một trong những cái chú ý khi mà.
Tham gia vào các môi trường trực tuyến, đấy là cái tính xác thực của thông tin cũng như là cái mức độ uy tín của các đối tác.
Khi họ tiến hành các thủ tục giao dịch về xuất khẩu.
Quý vị biết rằng là trong xuất khẩu truyền thống thì chúng ta cái việc thẩm định đối tác thì.
Có thể nói là nó dễ dàng hơn so với cả cái kênh trực tuyến.
Khi lên môi trường trực tuyến thì chúng ta không biết được cái người giao dịch với chúng ta là ai.
Cái mức độ uy tín của họ như thế nào.
Do vậy là doanh nghiệp lại càng phải quan tâm đến cái việc là xác thực cái thông tin của đối tác trước khi tiến hành giao dịch.
Và có một số các cái nguyên tắc về kinh doanh xuất khẩu mà doanh nghiệp cũng vẫn phải tuân thủ trong cái giao dịch ngoại thương quốc tế.
Đấy là ví dụ như chúng ta, các doanh nghiệp Việt Nam mình qua trao đổi trực tuyến với cả các đối tác nước ngoài.
sau đó chúng ta lại chuyển qua cái hình thức ví dụ như thanh toán là sử dụng hình thức là tt điện chuyển tiền chẳng hạn
Thì đây là một hình thức mà nó mang lại cái rủi ro rất là cao đối với cả các giao dịch xuất nhập khẩu.
Chúng ta vẫn phải sử dụng LC, chúng ta vẫn phải sử dụng các kênh khác để thẩm định.
Để kiểm tra cái mức độ uy tín hoặc là cái doanh nghiệp đó nó có tồn tại thật hay không.
Cẩn trọng, tìm hiểu thông tin đối tác là điều cần thiết trong mọi giao dịch thương mại.
Tuy nhiên, với sự phát triển của các dịch vụ thanh toán thì theo các chuyên gia, vấn đề rủi ro này không còn là vấn đề đáng ngại.
Chúng ta đang sống trong một môi trường có nhiều cơ hội kinh doanh ở bất kỳ nơi nào trên thế giới.
Với những lợi thế và cơ hội về phương thức thanh toán trực tuyến.
Năm ngoái chúng ta thấy rằng có nhiều tỷ đô la Mỹ đã được giao dịch bằng phương pháp này.
Và dự kiến là tới năm nay, 2020, con số này sẽ tăng lên nhiều lần.
Điều đó cho thấy đây vẫn là phương thức được ưa chuộng rộng rãi trên thế giới.
Đối với các doanh nghiệp Việt, chúng ta muốn phát triển mạnh, đặc biệt là thông qua cái thị trường xuất nhập khẩu trực tuyến.
Chúng ta cần phải chú ý, thứ nhất là chúng ta phát triển hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin.
Và thứ hai, chúng ta phải nâng cao nhận thức, kỹ năng ứng dụng thương mại điện tử.
Và thứ ba là chúng ta phải có những cái tìm hiểu thông tin.

Các doanh nghiệp khác để xây dựng một cái liên minh doanh nghiệp ở trong nước.
Giúp các doanh nghiệp xuất khẩu có thể dễ dàng xuất khẩu trực tuyến các sản phẩm trong nước dễ dàng hơn.
Nhiều chuyên gia đã khẳng định điều cốt lõi để doanh nghiệp Việt Nam có thể đẩy mạnh hình thức xuất nhập khẩu trực tuyến.
Đó là uy tín và chất lượng sản phẩm.
Cùng với đó, bản thân doanh nghiệp cần quan tâm đầu tư, nâng cao kỹ năng ứng dụng thương mại điện tử.
Đồng thời tìm hiểu kỹ các quy định pháp lý có liên quan để tránh các trường hợp lừa đảo khi giao dịch với đối tác nước ngoài. Các doanh nghiệp cần có sự cân nhắc kỹ lưỡng.
Về sản phẩm để làm thế nào sản phẩm của các bạn có thể thu hút các khách hàng quốc tế tại các quốc gia trên thế giới. Tôi hoàn toàn tin tưởng rằng Việt Nam là một thị trường tiềm năng và hấp dẫn, có thể dễ dàng kết nối, giới thiệu và bán sản phẩm của mình tới hàng triệu triệu khách hàng trên toàn cầu. Điều các bạn cần làm là nâng cao chất lượng sản phẩm và cần phải trang bị kiến thức về các hoạt động trong xuất khẩu trực tuyến. Việc mà cần phải tuyên truyền và đào tạo tập huấn kỹ năng của doanh nghiệp vẫn đang là cái việc quan trọng, đóng vai trò quan trọng nhất.
Trong cái công cuộc giúp thúc đẩy lĩnh vực xuất khẩu trực tuyến Việt Nam phát triển hơn.
Bên cạnh đó thì bản thân các cơ quan nhà nước cần phải có các chính sách hậu thuẫn hỗ trợ doanh nghiệp trong ngành này.
Và đặc biệt chúng ta nên có nhiều cái hoạt động xúc tiến thương mại.
Giúp doanh nghiệp Việt có cơ hội tiếp xúc với các đối tác nước ngoài.
Để chúng ta mở rộng thị trường.
Với những tiềm năng to lớn và sự phát triển mạnh mẽ của hoạt động xuất nhập khẩu trực tuyến.
Chính phủ, các bộ ban ngành và doanh nghiệp Việt Nam cũng đang dành nhiều sự quan tâm.
Đến cơ chế hoạt động phát triển mô hình kinh doanh này.
Đây sẽ là tiền đề để các doanh nghiệp Việt Nam gia tăng cơ hội tiếp cận được các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Từ đó mở ra cơ hội xuất khẩu lớn bởi áp dụng thương mại điện tử là một trong những cách nhanh nhất.
Để các doanh nghiệp có thể xây dựng và phát triển.